Bộ Giao thông Vận tải đã thống nhất phương án miễn 100% phí qua cầu Bến Thủy 1.
Đối với phương tiện của các tổ chức cá nhân doanh nghiệp có hộ khẩu thường trú.
Và trụ sở chính tại thành phố Vinh, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Và thị xã Hồng Lĩnh, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước thông tin này, người dân đã bày tỏ niềm vui và đồng tình với sự vào cuộc quyết liệt.
Của chính phủ, các bộ ngành trung ương cũng như chính quyền hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Công ty cổ phần xe buýt Đông Bắc hiện có 111 phương tiện vận tải khách công cộng.
Phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Trong đó có 12 phương tiện chạy tuyến thành phố Vinh, thành phố Hà Tĩnh.
Như vậy, mỗi tháng doanh nghiệp phải trả gần 10 triệu đồng cho phí qua cầu Bến Thủy 1.
Toàn bộ được tính toán vào giá vé bán cho hành khách.
Theo đại diện doanh nghiệp, việc miễn phí qua cầu sẽ giảm được một phần gánh nặng kinh tế.
Cho người dân đi xe buýt.
Một tháng thì trung bình một xe là.
800.000 tiền cầu đường, còn bên mình mua quý thì một quý là 2,4 triệu.
Thì bây giờ được giảm thì cái số tiền đó thì bên mình sẽ lấy cái tiền đó mà để tăng chất lượng phục vụ cho khách hàng.
Và còn cái quyền lợi vé xe buýt thì giữa bên mình với xe xanh Hà Tĩnh thì bọn mình sẽ phối hợp với nhau.
Còn cái mức độ giảm giá vé thế nào thì phải có giữa hai bên bàn bạc với lại qua Sở Giao thông với Sở Tài chính phê duyệt.
Ngoài các doanh nghiệp vận tải công ích, việc miễn 100% phí qua cầu đối với các hãng taxi cũng sẽ được áp dụng.
Đây không chỉ là lợi ích của các hãng taxi mà còn là quyền lợi của chính hành khách khi qua lại cầu Bến Thủy 1.
Sau khi có thông tin từ phía Bộ Giao thông Vận tải, người dân của bốn địa phương thuộc diện miễn phí qua cầu Bến Thủy 1.
Bày tỏ sự phấn khởi khi quyền lợi, nguyện vọng chính đáng được bảo vệ.
Tại chi nhánh BOT tuyến tránh thành phố Vinh, ngay trong chiều nay, nhiều tổ chức cá nhân đã đến đăng ký phương tiện chính chủ với cơ quan chức năng.
Để chuẩn bị cho việc áp dụng chủ trương này từ ngày 24 tháng 4 tới.
Thì tôi là một người dân, tôi thấy đây là một điều vô cùng phấn khởi, rất là phấn khởi và vui vẻ.
Vì cái tốn kém rất đáng kể này đã được giảm thì là nhân dân là hoàn toàn ủng hộ cái quyết định và cái sự vào cuộc kịp thời của ban ngành và chính phủ.
Ngay trong chiều nay, chi nhánh BOT tuyến tránh thành phố Vinh cũng đã họp để triển khai chủ trương này.
Các sở ngành liên quan của hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh cũng sẽ giả soát số lượng phương tiện liên quan tại các địa bàn nằm trong diện miễn phí.
Triển khai các bước để chuẩn bị cho việc thực hiện miễn phí qua cầu Bến Thủy 1, chính thức áp dụng từ ngày 24 tháng 4 tới đây.